Tại Quảng Trị, nhằm đẩy lùi những biểu hiện tiêu cực, nâng cao chất lượng khám chữa bệnh cho người dân.
Trong thời gian qua, tỉnh Quảng Trị cũng đã chú trọng trong việc nâng cao cả về chuyên môn và đạo đức của mỗi y bác sĩ.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Trong những ngày đầu năm 2017, đội ngũ y bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Triệu Hải đã điều trị thành công ca băng huyết nặng sau sinh.
Điều đặc biệt ở đây là bác sĩ chuyên khoa 1 Hoàng Thanh Hải, khoa ngoại của bệnh viện, là phẫu thuật viên đã sẵn sàng hiến máu kịp thời giúp cứu sống bệnh nhân. Thì nói chung khi sinh thì vợ cũng gặp cái sự cố là băng.

trong những ngày đầu năm hai nghìn mười bảy đội ngũ y bác sĩ tại bệnh viện đa khoa khu vực triệu hải đã điều trị thành công ca băng huyết nặng sau sinh